Bên cạnh các hành vi đăng tải sai sự thật về dịch bệnh, các vụ việc chống đối vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh cũng được liên tiếp xử lý tại nhiều địa phương.
Hôm nay, Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đã lập biên bản xử phạt 3 trường hợp trong một gia đình.
Vì đã có hành vi có những lời nói lăng mạ, xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ và vi phạm quy định phòng chống dịch COVID-19.
Ba thành viên trong một gia đình gồm Tô Vĩnh Huế, Lê Thị Hương và Tô Thị Quỳnh cùng ngụ tại khu phố 3 phường Trảng Dài. Tổng mức xử phạt cho ba người là 22 triệu đồng.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 8, lực lượng phòng chống COVID-19 phường Trảng Dài trong lúc tuần tra trên địa bàn phát hiện ba người trên đang bán hàng.
Tại khu vực gần ngã tư Quang Thắng thuộc khu phố 3 phường Trảng Giài.
Và khi lực lượng yêu cầu kiểm tra giấy tờ để lập biên bản xử phạt hành chính thì cả ba đã liên tục chửi bới lực lượng kiểm tra.
Vụ việc được người dân dùng điện thoại ghi lại bằng clip rồi đưa lên mạng xã hội.